Người dân cần hết sức cảnh giác, đề phòng và có các phương án bảo vệ tài sản một cách hữu hiệu.
Như không mang quá nhiều tiền mặt, điện thoại đắt tiền, ví tiền.
Cùng các nữ trang cần được để trong túi khóa cẩn thận và đeo trước ngực.
Các bạn nữ cũng nên đi cùng với nam giới để có thể bảo vệ mình.
Đồng thời ngăn chặn các đối tượng thực hiện các hành vi trộm cắp.